Hạn Đầu tư Phát triển và Môi trường Cao Bằng, ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng đã tiến hành khám xét nơi làm việc đối với ba đối tượng là lãnh đạo cán bộ của công ty gồm Nông Thị Nguyệt, Kha Văn Thuật, Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Quá trình khám xét thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa chất khống để chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Chỉ tính riêng năm 2021, các đối tượng đã ký hợp đồng mua khống hóa đơn với một doanh nghiệp ngoài tỉnh để thanh quyết toán tiền vật tư, hóa chất xử lý rác thải nhằm chiếm đoạt và gây thất thoát với số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành bắt bị can để tạm giam đối với Nông Thị Nguyệt và Kha Văn Thuật, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ nhóm 6 đối tượng gian cảnh cướp giật gần 1 tỷ đồng tại một ngân hàng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo điều tra, do bị nợ xấu, không vay được tiền từ ngân hàng nên Dương Thị Giang trú tại tỉnh Đắk Lắk đã nhờ Thế Anh đứng tên chủ sở hữu một lô đất để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng tại ngân hàng VPBank.
Sau khi vay được sẽ trả tiền công 60 triệu đồng.
Sau đó Thế Anh đem chuyện kể lại cho các đối tượng còn lại nghe.
Vì cho rằng tiền công trả như vậy là ít nên cả nhóm đã bàn bạc thống nhất viết khống một giấy vay tiền thể hiện Thế Anh vay của Vực 1,35 tỷ đồng.
Mục đích khi ngân hàng giải ngân cho Thế Anh xong và chị Giang cầm tiền ra khỏi ngân hàng thì nhóm này sẽ dàn dựng cảnh gặp Thế Anh đòi nợ, tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Đến khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 11, khi chị Giang cầm 1 tỷ đồng và lấy
triệu đồng trả cho một người khác rồi bước ra cửa ngân hàng thì bị nhóm đối tượng này áp sát gian cảnh cướp giật.
Sau khi cướp giật được số tiền trên, các đối tượng đã chia nhau một ít để tiêu xài.
Số tiền còn lại 890 triệu đồng, các đối tượng đã chuyển vào một tài khoản ngân hàng khác để tránh bị công an phát hiện.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tiền 940 triệu đồng của nạn nhân và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý 6 đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hoạt động tín dụng đen đang có những diễn biến phức tạp với nhiều biến tướng tinh vi và khó lường.
Thời điểm hiện nay, các đối tượng lợi dụng sự khó khăn của các doanh nghiệp, tiểu thương và người dân do ảnh hưởng bởi dịch bệnh để tìm cách tiếp cận người có nhu cầu vay tiền.
Đặc biệt, thời gian qua đã xuất hiện những chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Thông qua mạng xã hội, Zalo, Facebook, các đối tượng quảng cáo về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản.
Không cần thế chấp tài sản hay giấy tờ tùy thân.
Và đặc biệt, người vay có thể sử dụng cả ảnh khỏa thân của chính mình là cũng có thể vay được tiền.
với trường hợp người dân này do lỡ vay hai trăm linh triệu đồng với lãi suất là ba trăm sáu mươi một năm
và sau đó mặc dù chỉ đã lo đủ số tiền trả nợ
nhưng các đối tượng cho vay lại tìm cách tiếp cận người dân
Tiền trả nợ, nhưng các đối tượng cho vay lại tìm cách không nhận tiền.
Từ đó, chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt.
Nếu không, chúng liên tục đe dọa.
Còn trên không gian mạng, các hình thức cho vay trực tuyến, vay online.
Cũng có sự chuyển đổi, hoạt động âm thầm, len lỏi để tìm khách hàng.
Để lẩn tránh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Nhiều app cho vay đã đổi tên như U Vay đổi.
Thành e vay, xe tiền nhanh thành ví vay nhanh.
Hoặc một số app đã co cụm lại như app ví tò mò.
Vay 40 hay là vay vui vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi nếu không trả được lãi.
Thì lại tiếp tục được đối tượng chỉ hướng đến những cái app khác, những cái trang web khác.
Để vay tiền để trả tiếp nối cái khoản vay.
Dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh bóc gỡ.

Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động.
Với phương thức và thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo.
Trước những lời mời chào, quảng cáo hấp dẫn.
Về hình thức hay thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy.
Đã đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khốn cùng vì tín dụng đen.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị ký kết quy chế.
Phối hợp đảm bảo an ninh trật tự an toàn các mục tiêu.
Giữa các đơn vị gồm Trung đoàn 600 Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm và Ủy ban nhân dân phường Xuân Tảo.
Hội nghị ký kết quy chế phối hợp giữa các đơn vị.
Lần đầu tiên được tổ chức.
Thông qua quy chế, các đơn vị tham gia sẽ thống nhất.
Triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác nắm tình hình, dự báo các tình huống có thể xảy ra.
Để chủ động xây dựng các kế hoạch, huy động lực lượng.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối cho nơi ở của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước hiện đang sinh sống trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Đồng thời nghiên cứu nhân rộng trong thành phố.
Góp phần xây dựng thủ đô an ninh, an toàn.
Đáp ứng yêu cầu công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tiếp tục với các thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ở trong nước, tính từ 14 h ngày 5 tháng 12.
Cả nước đã tiêm được 127,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 các loại khác nhau.
Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng và Nghệ An có tỷ lệ tiêm mũi 1 dưới 80%.
Bến Tre thêm 315 F trong cộng đồng.
Bộ Y tế cho biết đến hết ngày 3 tháng 12.
Cả nước đã tiếp nhận hơn 150 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Đơn vị chuyên môn của Bộ đã tiến hành phân bổ 95 đợt vaccine phòng COVID-19.
với tổng số một trăm bốn mươi bảy triệu liều vaccine phòng covid mười chín
Số còn lại mới tiếp nhận đang tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng xuất xưởng.
Các đơn vị địa phương đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi một.
Cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng và trả mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Hà Nội chuẩn bị 3 túi thuốc cho F0 điều trị tại nhà.
Các túi thuốc sẽ được nhân viên y tế phát cho từng trường hợp bệnh cụ thể.
Kèm theo hướng dẫn sử dụng thuốc một cách an toàn, hiệu quả.
Trong khi đó, Sở Y tế tp Hcm vừa công bố loạt chính sách ứng phó với diễn biến của dịch COVID-19.
Và những kịch bản trong các tình huống.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh khởi động chiến dịch chăm sóc sức khỏe, bảo vệ cho những nhóm đối tượng có nguy cơ.
Bằng một số hình thức.
Theo đó, các phường xã lập danh sách gia đình có người trên 50 tuổi, đối tượng có bệnh nền.
Sau đó sẽ tiến hành test nhanh.
Nếu phát hiện F từ những người trong gia đình không có nguy cơ.
Bệnh nhân sẽ được khuyến khích đi cách ly để hạn chế lây lan trong gia đình.
Nhất là với những người có nguy cơ.
Nếu là người có nguy cơ có bệnh nền ổn định, đủ điều kiện cách ly tại nhà.
F sẽ được phát thuốc kháng virus.
Với các trường hợp âm tính, cơ quan y tế địa phương sẽ giả soát tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho những người chưa tiêm.
Ngoài ra, thành phố sẽ tiêm vaccine mũi nhắc lại cho những người nguy cơ.
Nếu họ đã tiêm đủ hai mũi ít nhất.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện chỉ đạo của thành phố Hà Nội.
Sau khi xem xét thận trọng, xin ý kiến của các quận huyện thị xã.
Ngày hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thông báo điều chỉnh việc tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh.
Theo đó sẽ chỉ học sinh khối 12 các trường trung học phổ thông.
Các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên tại 30 quận huyện thị xã.
Có mức độ dịch ở cấp độ 1 vùng xanh, cấp độ 2 vùng vàng đi học trực tiếp, kết hợp trực tuyến.
Kể từ thứ hai ngày 6 tháng 12. Trong đó 50% số học sinh khối 12 đi học trực tiếp thứ hai, thứ tư, thứ sáu.
Các ngày còn lại học trực tuyến.
Số học sinh lớp 12 đi học trực tiếp thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày còn lại học trực tuyến.
Ở các huyện thị xã, học sinh lớp 9 trung học cơ sở tiếp tục học trực tiếp như kế hoạch trước đó.
Học sinh cấp tiểu học, các lớp 6, 7, 8 cấp trung học cơ sở, lớp 10, 11 trung học phổ thông.
Và các trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp.
Tiếp tục học trực tuyến, khối mầm non nghỉ tại nhà.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội chỉ đạo hiệu trưởng các trường trung học phổ thông.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Giáo dục Nghề nghiệp lưu ý.
Chỉ bố trí cho học sinh đến trường học một buổi một ngày.
Căn cứ tình hình diễn biến của dịch bệnh, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ có thông báo mới.
Về việc tổ chức đi học trở lại trực tiếp cho học sinh.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Trong sáng nay ngày 5 tháng 12, nhánh cầu 1 thuộc dự án xây dựng cầu Bưng.
Bắc qua kênh Tham Lương nối liền quận Bình Tân và quận Tân Phú của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chính thức thông xe, góp phần kết nối giao thông.
Kéo giảm ùn tắc sau gần 5 năm xây dựng, 4 năm xây dựng.
Công trình nằm trên đường Lê Trọng Tấn, nối hai quận Bình Tân và Tân Phú.
Thông xe sớm hơn 45 ngày so với kế hoạch.
nhánh cầu này đều được xây dựng vào ngày năm tháng mười hai
tổng mười một mét cho ô tô xe máy chạy hai chiều
Đây là một trong hai nhánh cầu với tổng chiều dài 207 m thuộc dự án cầu Bưng mới.
Ngoài phần cầu, dự án làm đường dẫn dài 348 m, rộng 35 m.
Và xây dựng đồng bộ hệ thống thoát nước chiếu sáng cây xanh.
Sau khi nhánh đầu tiên của dự án đưa vào khai thác.
Nhánh cầu thứ hai sẽ được đẩy nhanh khi mặt bằng được bàn giao.
Dự kiến toàn bộ dự án hoàn thành vào tháng 9 năm 2022.
Cầu bưng mới khi khai thác sẽ thay thế cầu cũ nhỏ hẹp đã xuống cấp.
Giúp giải quyết tình trạng ủng tắc tại khu vực.
Công trình cũng góp phần hoàn thiện hạ tầng giao thông.
Giao thương hàng hóa cửa ngõ Tây Bắc thành phố.
Ngoài cầu Bưng, trước Tết năm nay.
Tp hcm đưa vào khai thác 10 gói thầu dự án khác.
Trong đó có công trình lớn như nâng cấp tỉnh lộ 9.
Đường Đặng Thúc Vịnh, huyện Hóc Môn.
Cải tạo đường và kênh nước đen quận Bình Tân.
Dự án đầu tư hạ tầng kỹ thuật 9 lô đất thuộc khu chức năng số 1.
Trong khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Xây cầu Hang Ngoài mới, quận Gò Vấp.
Dù hầu hết các hoạt động đã trở lại trạng thái bình thường mới.
Trong gần một tháng qua.
Thì hoạt động vận tải hành khách công cộng vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Các chuyến xe buýt công chỉ đạt khoảng 50% công suất.
Và hoạt động cầm chừng.
Khiến các tài xế và phụ xe lâm vào cảnh cực kỳ khó khăn.
Xe buýt ở thành phố Hồ Chí Minh đã hoạt động trở lại gần một tháng nay.
Theo quy định, mỗi xe chỉ được phục vụ tối đa 50% lượng khách.
Để đảm bảo phòng dịch covid mười chín.
Nhiều ngày qua, bến xe buýt công viên 23 tháng 9 đã trở lại nhộn nhịp.
Nhưng thực tế, dù các chuyến xe liên tục ra vào.
Nhưng hành khách chỉ lác đác vài người.
Trước thực tế này, nhiều tuyến xe buýt đã tính đến phương án giảm số chuyến.
Nếu trước kia, tuyến xe buýt số.
tuyến xe buýt số mười chín có hai mươi bốn xe chạy cùng một ngày
Thì nay giảm xuống còn 6 xe.
Đa số tài xế và phụ xe đều chấp nhận tiếp tục đi làm cầm cự.
Với hy vọng khách sẽ tăng dần trở lại.
Giờ dịch này thì sinh viên của làng đại học là đâu có đi học được đâu.
Bởi vậy cái số lượng của nó giảm nhiều lắm.
Mình làm chỉ cầm chừng thôi chứ còn nói về kinh tế thì thật sự.
Tất cả mọi người đều khó khăn lắm.
Tùy theo cái tour có thể là tháng mình chạy được 5-7 ngàn.
Chỉ có vậy thôi là nhiều nhất.
Đa số tài xế và nhân viên xe buýt đều gắn bó với nghề lâu năm.
Yêu nghề nên muốn bám trụ với nghề.
Hiện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đang lên phương án.
Điều chỉnh các mạng lưới tuyến hoàn chỉnh, bố trí phương tiện.
Đảm bảo thời gian chờ hợp lý theo thực tế.
Có kế hoạch phục vụ khi học sinh sinh viên đi học trực tiếp.
Và người dân quay trở lại thành phố làm việc.
Đồng thời lên kế hoạch cụ thể phù hợp với các bến xe liên tỉnh.
để vận chuyển người dân về quê.
Hay trung chuyển hành khách đến và đi các bến.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng sắp tới.
Để đạt đến mục tiêu bao phủ vaccine phòng Covid-19 cho toàn dân.
và tiến tới kiểm soát thích ứng an toàn với đại dịch covid mười chín.
Trong thời gian tới, tỉnh Cà Mau đang khẩn trương đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm vaccine phòng Covid-19 cho người dân.
Thời gian qua, ngành y tế đã huy động các cơ sở y tế tư nhân.
Đội ngũ giáo viên, tình nguyện viên, lực lượng công an.
Dân quân tự vệ để tham gia chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Toàn tỉnh bố trí nhân lực, các trang thiết bị đảm bảo cho 300 bàn tiêm.
Mỗi ngày có thể tiêm cho 60 người.
Mỗi xã phường thị trấn đều có từ 1 đến 2 bàn tiêm.
Khi tiếp cận nguồn vaccine, các địa phương sẽ triển khai tiêm nhanh.
Và đảm bảo an toàn.
Riêng huyện Nam Căn đã có hơn 98% người từ 12 tuổi trở lên.
Được tiêm mũi một vaccine phòng covid mười chín.
Tổng số cái mũi tiêm được 45.889 mũi, đạt 98,96%. Bây giờ cái
Mũi 2 thì được 32.500.
mũi hai được ba mươi hai năm trăm chín mươi một đạt bảy mươi hai mươi tám
Đó là cái diện từ 12 tuổi trở lên.
Trong quá trình tiêm chủng thì cũng căn cứ theo cái chỉ đạo của Bộ Y tế, của tỉnh. Thì.
Trung tâm y tế cũng triển khai đầy đủ các bước.
Về cái quy trình chuyên môn, rồi quy trình.
Đến nay, tỉnh Cà Mau đã được Bộ Y tế phân bổ hơn 1,6 triệu liều vaccine phòng Covid-19.
Tỉnh đã tiêm được hơn 887.880 người, đạt tỷ lệ hơn 95% người từ 12 tuổi trở lên.
Tỷ lệ tiêm đủ mũi 2 đạt trên 83.
Theo thống kê hiện nay, vẫn còn khoảng trên 45.000 người trên 12 tuổi chưa được tiêm.
Chủ yếu là những người già yếu, người khuyết tật không có điều kiện.
Đến các cơ sở tiêm tập trung và những người đang trong khu phong tỏa.
Ngành y tế đã có phương án tổ chức bàn tiêm lưu động để tất cả đối tượng này đều được tiêm vaccine. Thì mỗi xã, phường, thị.
trong quá trình tiêm chủng các cơ sở tiêm tập trung và những người đang trong khu phong tỏa

Với các phương án đã được xây dựng, khi có nguồn vaccine phân bổ.
Tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục tăng cường tiêm vaccine cho những đối tượng còn lại.
Đồng thời tăng cường tiêm đủ hai mũi cho đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Nhằm hướng đến mục tiêu bao phủ vaccine phòng Covid 19 cho toàn dân trong thời gian tới.
Cái mục tiêu đây đến 15 tháng 12 đó thì phủ được một mũi vaccine cho toàn dân.
Và nếu như mà cái lượng vaccine từ Bộ Y tế mà cung cấp về đủ đó là hướng đến mục tiêu là phủ vaccine mũi 2 cho từ 12 tuổi trở lên là đảm bảo là cơ bản.
Chủ trương của Bộ Y tế cũng đã có rồi, sẽ lập kế hoạch là tăng cường cái mũi 3.
Để mũi 3.
Thậm chí là cái hướng tới cho năm 22 là mũi 4 theo cái khuyến cáo của ngành y tế.
Để đảm bảo được là mỗi người dân là có thể là an toàn về cái lượng vaccine và cái kháng thể của mình trước cái đại dịch.
Trong tình hình dịch bệnh Covid-19 còn diễn biến phức tạp, tăng độ bao phủ vaccine là yếu tố quan trọng.
Để có thể thích ứng an toàn, linh hoạt trong trạng thái bình thường mới.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức.
Thực hiện nghiêm quy định 5K cùng với tiêm vaccine phòng Covid 19 để bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Hướng đến miễn dịch cộng đồng, phòng chống Covid-19 hiệu quả.
Từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, bị cáo Lê Tấn Hùng, nguyên Tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Và 17 đồng phạm.
Liên quan đến các sai phạm xảy ra tại Sacri.
Theo cáo trạng, mặc dù dự án nhà ở tại phường Phước Long B, quận 9 cũ mới chỉ xây dựng được 80% công trình kỹ thuật hạ tầng.
Chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính với nhà nước và chưa đủ điều kiện để chuyển nhượng.
Nhưng bị can Lê Tấn Hùng vẫn chỉ đạo cán bộ cấp dưới hoàn thiện thủ tục, đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận.
Để chuyển nhượng toàn bộ dự án cho công ty cổ phần Phong Phú với số tiền 168 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho nhà nước 348 tỷ đồng tại thời điểm chuyển nhượng dự án và 672 tỷ đồng tại thời điểm khởi tố vụ án.
Cơ quan điều tra xác định ông Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã ký quyết định số 6077 QD UBND nội dung chấp thuận chuyển nhượng dự án do Sacri làm chủ đầu tư cho Tổng công ty Phong Phú.
Hành vi trên của ông Trần Vĩnh Tuyến đã tạo điều kiện để Lê Tấn Hùng và đồng phạm thực hiện thủ tục chuyển nhượng dự án.
Trái quy định của pháp luật khi không tiến hành thẩm định giá, xác định giá trị chuyển nhượng theo giá thị trường.
Gây thiệt hại cho nhà nước 672 tỷ đồng chưa được thu hồi.
Ngoài ra, Lê Tấn Hùng và sáu đồng phạm khác còn thực hiện các hành vi lập khống chứng từ đi tham quan học tập kinh nghiệm.
Ở nước ngoài để tham ô số tiền trên 13,3 tỷ đồng của Sacri.
Sau thời gian tích cực điều tra, thì Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố 5 bị can, gồm Lê Thành Đạt, 24 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Trần Trọng Bình 23 tuổi, Nguyễn Văn Cường 23 tuổi, Nguyễn Huy Hoàng 20 tuổi và Đinh Văn Sang 24 tuổi.
Cả bốn đều quê tỉnh Thanh Hóa về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, khuya ngày 18 tháng 6, sau khi tổ chức ăn nhậu, Đạt, Bình, Cường và Sang.
Rủ nhau góp tiền mỗi người 1 triệu đồng mua ma túy về cùng sử dụng chung.
Cường góp 1 triệu đồng cho Hoàng, cả nhóm đồng ý.
Cường đã ứng 4 triệu đồng để đưa Đạt đi mua 4 viên thuốc lắc và 1 gram ketamin.
Và mượn loa đèn của đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó rủ cả hai đối tượng nữ đến cùng sử dụng ma túy chung tại một nhà nghỉ ở thị trấn Dầu Dây.
Thì bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai kiểm tra phát hiện bắt giữ.
Thu giữ một túi ma túy, một viên nén màu hồng, một lượng chất bột màu trắng thu giữ tại đĩa sứ tròn.
Có tổng trọng lượng hơn 1,3 gram loại MDMA và ketamin, một thẻ ATM, một tờ tiền mệnh giá 10.000 đồng cuốn tròn.
Chín điện thoại di động các loại, một đĩa sứ tròn màu trắng, một loa bluetooth, một đèn laser.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đạt, lực lượng công an thu giữ một túi ma túy.
Có trọng lượng hơn 0,45 gram loại ketamin.